Kính chào quý vị và các bạn.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh nên từ đêm nay trở đi, Bắc Bộ chỉ còn có mưa ở một vài nơi nhưng nhiệt độ thì giảm mạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay và sáng mai ở Trung Du và Đồng Bằng chỉ khoảng là 11 đến 14 độ.
Vùng núi nhiệt độ thấp hơn, nhiệt độ chỉ từ 7 đến 10 độ và thậm chí vùng núi cao có nơi dưới 3 độ.
Trong khi đó, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai đều chỉ giao động từ 15 đến 18 độ.
Riêng một số nơi ở Tây Bắc cao hơn, Bắc Bộ ở ngưỡng rét đậm diện rộng, vùng núi trời rét hại.
Riêng vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá nên người dân cần hết sức lưu ý và có các biện pháp chống rét cần thiết.
Ở miền Trung trong đêm nay và ngày mai, từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Ngãi sẽ có mưa, mưa vừa.
Cục bộ có mưa to và rông với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 80 mm.
Riêng Quảng Trị và Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to, có nơi mưa.
Với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 150 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất tại Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là 15 mười 18 độ, trời rét đậm.
Tại Quảng Bình đến Quảng Ngãi 19 26 độ, trời rét ở phần phía bắc khu vực.
Từ Bình Định xuống đến Bình Thuận chỉ có mưa rải rác, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Chỉ có mưa ở một vài nơi về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên.
Phổ biến từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ là từ 31 đến.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía Tây của Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, trời rét đậm, gió đông bắc cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 12 đến 17 độ.